Thanh tra Chính phủ vừa công bố kết luận thanh tra công tác cổ phần hóa hãng phim truyện Việt Nam trên cơ sở kết quả thanh tra, kiểm tra xác minh và hồ sơ tài liệu thu thập được.
Thanh tra Chính phủ đánh giá việc thực hiện cổ phần hóa công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hãng phim truyện Việt Nam là phù hợp với chủ trương của nhà nước và cần thiết.
Tuy nhiên, công tác cổ phần hóa vẫn còn tồn tại một số hạn chế và khuyết điểm.
Cụ thể, ngoài việc chậm trễ xây dựng, ban hành kế hoạch và tiến độ thực hiện cổ phần hóa công ty và lựa chọn đơn vị tư vấn.
Thì việc Ban chỉ đạo cổ phần hóa không thực hiện việc lựa chọn đơn vị tư vấn định giá doanh nghiệp và tư vấn cổ phần hóa để công ty lựa chọn là chưa thực hiện đúng các quy định của chính phủ và luật đấu thầu.
Kết quả thanh tra cho thấy hãng phim truyện Việt Nam ký các hợp đồng cho thuê nhà đất tại số 4 Thụy Khuê, Tây Hồ, Hà Nội.
Góp vốn liên doanh bằng quyền sử dụng đất và đồng ý cho đối tác là công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại và du lịch Sài Gòn.
Quản lý điều hành hoạt động cho thuê văn phòng hoặc thuê các công ty, tổ chức chuyên nghiệp quản lý điều hành tại số 6 Thái Văn Lung.
Phường Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh là sai mục đích sử dụng, trái thẩm quyền.
Trong quá trình quản lý sử dụng 4 cơ sở nhà đất, hãng phim truyện Việt Nam chưa thực hiện các thủ tục pháp lý về đất đai và chậm nộp tiền thuê đất.
Đến thời điểm 30 tháng 9 năm 2015.
Tại phương án cổ phần hóa và chuyển công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hãng phim truyện Việt Nam thành công ty cổ phần.
Hãng phim truyện Việt Nam xây dựng phương án sử dụng đất, trong đó bao gồm cả toàn bộ diện tích 1.208 m2 tại khu đất số 6 Thái Văn Lung.
Quận 1, tp Hồ Chí Minh và toàn bộ số đất tại số 4 Thụy Khuê, quận Tây Hồ, Hà Nội khi chưa được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Mặt khác, việc quản lý tài sản, tiền vốn và hoạt động kinh doanh, việc xác định giá trị thương hiệu của công ty này cũng để xảy ra nhiều tồn tại, vi phạm.
Điển hình việc quản lý, theo dõi, hoạch toán công nợ phải thu, phải trả tại công ty còn chưa đúng quy định, số tiền lương trả thiếu cho người lao động.
Và số tiền lương đã chi thanh toán cho người lao động không đi làm chưa được hoạch toán.
Từ các sai phạm nói trên, Thanh tra Chính phủ kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch tổ chức kiểm điểm.
Chỉ đạo đơn vị tổ chức kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm, xử lý đối với các đơn vị, cá nhân trước những thiếu sót, khuyết điểm, vi phạm.
Trong đó có người đứng đầu và cấp phó hãng phim truyện Việt Nam cùng các thành viên có liên quan thuộc Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Bên cạnh đó, Thanh tra Chính phủ cũng kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch xây dựng kế hoạch và tổ chức thực hiện ngay các quy trình.
Thủ tục theo quy định để cho nhà đầu tư chiến lược là Tổng công ty Vận tải thủy CTCP xin rút vốn trước thời hạn.
Chủ trì làm việc với nhà đầu tư mới, đáp ứng đầy đủ các điều kiện theo quy định và các đơn vị có liên quan thực hiện các quy trình.
Thủ tục tiếp nhận và chuyển giao hãng phim truyện Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật.